Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Trung Quốc kéo dài 2 ngày.
Chuyến thăm chính thức đầu tiên của ông trên cương vị thủ tướng.
Những kết quả đạt được qua chuyến thăm nhận được đánh giá đó là sự khởi đầu.
Cho một kỷ nguyên phát triển kinh tế và thương mại giữa hai bên.
Cũng như củng cố thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ Nga Trung.
Sau cuộc hội đàm với Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin.
Đã có cuộc gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại cuộc gặp, ông Tập Cận Bình bày tỏ hy vọng hai nước sẽ tiếp tục tận dụng tiềm năng.
Triển vọng và động lực của quan hệ Trung Quốc Nga để thúc đẩy hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Cũng như làm phong phú thêm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện trong thời đại mới.
Về phần mình, Thủ tướng Nga Mishustin cho biết Nga sẵn sàng hợp tác với Trung Quốc.
Để thực hiện sự đồng thuận quan trọng mà lãnh đạo hai nước đã đạt được.
Đồng thời tận dụng các cuộc gặp cấp cao thường xuyên và các cơ chế liên quan.
Để tăng cường hợp tác thiết thực trong nhiều lĩnh vực.
Nga sẵn sàng hợp tác với Trung Quốc để thúc đẩy thế giới đa cực.
Và củng cố trật tự quốc tế dựa trên luật pháp quốc tế.
Trước đó, trong cuộc hội đàm với Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường.
Thủ tướng Nga nhấn mạnh quan hệ song phương giữa Moscow và Bắc Kinh đang ở mức cao chưa từng có.
Hai bên đã chứng kiến lễ ký kết nhiều văn kiện thúc đẩy hợp tác song phương.
Trong số đó có các văn kiện về tăng cường hợp tác đầu tư trong lĩnh vực thương mại.
Hai bên cũng thảo luận thời điểm thực hiện chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Tổng thống Nga Vladimir Putin.